Cơ quan An ninh điều tra Công an tp Hcm đã tống đạt các quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh khám xét nơi ở và làm việc của bốn lãnh đạo cán bộ công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên đầu tư và xây dựng Tân Thuận để điều tra về hành vi vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Bốn bị can bị khởi tố gồm Trần Tấn Hải, Phó Tổng Giám đốc Công ty Tân Thuận.
Nguyễn Thị Ngọc Bích, kế toán trưởng, Nguyễn Hoàng Việt và Nguyễn Xuân Tùng đều là kiểm soát viên.
Cơ quan điều tra xác định các bị can này là đồng phạm của bị can Trần Công Thiện.
Nguyên tổng giám đốc và Nguyễn Văn Minh, nguyên chủ tịch hội đồng thành viên công ty Tân Thuận.
Đã bị khởi tố bắt giam trước đó liên quan đến sai phạm nghiêm trọng khi ký hợp đồng chuyển nhượng.
Hoán đổi phần vốn góp, chuyển nhượng một phần khu đất tại dự án khu dân cư Phước Kiển tại huyện Nhà Bè.
Công ty Tân Thuận còn có hành vi bán tài sản có giá trị lớn, nhưng việc sang nhượng này không đúng thẩm quyền.
Cơ quan điều tra đang điều tra mở rộng, làm rõ sai phạm của những người liên quan vụ án công ty Tân Thuận.